Ngày 25 tháng 7, báo Đầu tư và công ty chứng khoán VPS đã khởi động chương trình đầu tư chứng khoán phái sinh ảo trên nền tảng smartphone.
Đây là cuộc thi lớn nhất trong các cuộc thi đầu tư chứng khoán ảo đã từng tổ chức với tổng giá trị giải thưởng trên 1 tỷ đồng.
Chương trình cho phép người tham gia sử dụng nền tảng đầu tư ảo được tích hợp trên ứng dụng đầu tư chứng khoán phái sinh chuyên biệt Smart Pro.
Với số vốn được cấp ban đầu là 100 triệu đồng.
Hàng tuần, hàng tháng, hàng quý, hàng năm, ban tổ chức sẽ xếp hạng và trao giải cho nhà đầu tư căn cứ vào hiệu quả giao dịch cao nhất.
Số lượng hợp đồng giao dịch cao nhất, quay số may mắn.
Mặc dù mới ra đời được 2 năm, nhưng thị trường chứng khoán phái sinh đã tạo ra sự chú ý với các nhà đầu tư khi khối lượng giao dịch luôn đạt mức khá cao.
Vì vậy, chương trình được kỳ vọng không chỉ là một cuộc thi đầu tư chứng khoán ảo.
Mà còn là sân chơi giao lưu chia sẻ kiến thức, rèn luyện kỹ năng đầu tư chứng khoán phái sinh, đào tạo phát triển các nhà đầu tư mới.